Ngày 23 tháng 7, mưa to kèm theo rông lốc xuất hiện tại tỉnh An Giang đã làm cho một người chết.
Hàng trăm căn nhà bị sập và tốc mái.
Mưa to kèm theo rông lốc tại thị xã Tân Châu đã gây thiệt hại nhiều nhà cửa, cơ sở vật chất.
Tại huyện Tịnh Biên có một người bị sét đánh.
Cơn rông đã làm sập và tốc mái 595 căn nhà, làm chìm một bè cá và thiệt hại một số công trình công cộng.
Hiện địa phương đang rà soát thiệt hại.
Sau khi thiên tai xảy ra, lãnh đạo các huyện, thị xã đến thăm hỏi, động viên và hỗ trợ những gia đình bị thiệt hại.